Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng giai đoạn 2014-2019.
Đến dự có đồng chí Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trong thời gian qua, phong trào thi đua quyết thắng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã được tổ chức gắn với triển khai thực hiện có hiệu quả.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 87 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, được cụ thể hóa sát với đặc điểm, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát biển, đã tạo được sức lan tỏa sâu rộng.
Năm năm qua, phong trào thi đua quyết thắng đã trực tiếp góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát biển vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, quyết tâm cao, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.